Tại Lạng Sơn, cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh luôn gắn bó mật thiết với nhân dân vùng biên.
Thường xuyên phối hợp với các ngành, các cấp, thực hiện tốt các phong trào.
Đặc biệt là giúp đỡ chăm sóc các gia đình chính sách, thương binh liệt sĩ.
Gia đình của bà thì gia đình chính sách, thì mỗi năm thì 27 tháng 7 thì bộ đội biên phòng hữu nghị.
Và chính quyền thị trấn năm nào cũng về tặng quà.
Bà cũng bảo là gia đình nhà mình là gia đình chính sách, bảo các cháu là chấp hành theo pháp luật của nhà nước.
Tiếp tục phát triển kinh tế.
Thông qua những hoạt động thiết thực đã thể hiện lòng tri ân, tình cảm của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Đối với nhân dân trên địa bàn biên giới, không chỉ giúp đỡ về vật chất.
Mà còn làm ấm lòng các gia đình chính sách và người có công với cách mạng.
Qua đó góp phần bảo đảm an sinh xã hội ở khu vực biên giới, xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh.
Bảo vệ vững chắc.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.